Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806D và Trương Ngọc Tân là nhân viên.
Các đối tượng đã khai nhận hành vi nhận hối lộ trong quá trình đăng kiểm từ tháng 3 năm 2021 đến nay.
Với số tiền hàng tỷ đồng để bỏ qua một số lỗi của các xe ô tô đến kiểm định và cấp giấy đăng kiểm.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở, nơi làm việc của các đối tượng, công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ hơn 500 triệu đồng.
Cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Trong đó, hai đối tượng trong vụ án đã nộp 1 tỷ 450 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ đối tượng Trần Vũ Đạt.
Trú tại Sóc Trăng để điều tra về hành vi đuổi đánh nhau làm hai người thương vong.
Vào đêm ba tháng 1, Đạt đi xe máy cùng hai đối tượng chưa rõ lai lịch đuổi đánh hai thanh niên tên Long và Hoàng Anh.
Khi đến đoạn đường Nguyễn Văn Tiết, phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì xe của Long lao vào gốc cây bên đường khiến Long tử vong.
Lúc này nhóm của Đạt đi đến đánh Hoàng Anh.
Riêng Đạt đã dùng dao đâm vào người khiến nạn nhân bị thương.
Hiện lực lượng công an đã truy xét bắt giữ được đối tượng Đạt và tiếp tục truy tìm hai đối tượng còn lại để điều tra làm rõ vụ việc.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vào chiều nay đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Vanh Liết.
Còn gọi là Nguyễn Văn Liệt, trú tại tỉnh Tà Keo, Vương quốc Campuchia.
Về các tội vận chuyển trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, tháng 3 năm 2000.
Liết quen biết và được đối tượng tên Tý không rõ lai lịch gợi ý thuê vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Ngày 5 tháng 3, Liết gặp Tý nhận 2 kg methamphetamine và một khẩu súng quân dụng loại K54 cùng 5 viên đạn.
Sau đó đối tượng đi bộ qua biên giới Việt Nam, tuy nhiên đến huyện An Phú, tỉnh An Giang thì bị bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vanh Liết tù trung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
5 năm tù về tội vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt là tù trung thân.
Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Châu chủ trì phối hợp với Công an huyện Tân Biên.
Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an tỉnh, đồn biên phòng Tràng Riệc vừa triệt phá đường dây tàng trữ buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép.
Vật chứng thu giữ là hơn 430 kg pháo các loại.
Cụ thể vào sáng sớm nay tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, lực lượng chức năng bắt quả tang Lê Nam Thiên.
Chú tại tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe ô tô chở theo Phạm Văn Nghĩa, chú tại tp hcm.
Trên xe đang vận chuyển 250 hộp pháo các loại có khối lượng là 412 kg.
Mở rộng điều tra, công an huyện Tân Châu bắt khẩn cấp thêm hai vợ chồng Lê Thị Bích Vân và Nguyễn Văn Ly.
Trú tại huyện Tân Châu, thu giữ thêm 21,5 kg pháo nổ.
Vân khai nhận mua số pháo trên từ một người đàn ông ở Campuchia.
Về bán lại cho một người ở tp hcm với số tiền là 86 triệu đồng.
Một vụ vận chuyển mua bán đường cát số lượng lớn cũng vừa được phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Phú Yên phát hiện.
Lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải do Nguyễn Trung Thi trú tại huyện Tuy An.
Điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xe có 3 tấn đường cát trắng không có hóa đơn.
Chứng từ hợp pháp do nước ngoài sản xuất nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Cùng ngày, lực lượng chức năng kiểm tra cơ sở kinh doanh của bà Trần Thị Hạnh.
Ở phường 4 thành phố Tuy Hòa đã phát hiện một tấn đường cát vàng do Thái Lan sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
bản tin nhanh tối nay đến đây là hết cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo